Sau đây là nội dung chi tiết.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, giá của nhiều loại rau xanh tại các chợ siêu thị ở Hà Nội tăng gấp rưỡi.
Thậm chí có loại rau tăng gấp đôi.
Theo các tiểu thương, mưa to khiến nhiều ruộng rau bị ngập úng, thiếu nguồn cung dẫn đến tăng giá.
Các loại rau củ như khoai tây, cà chua, bí xanh, bí đỏ, củ cải tăng nhẹ.
Rau muống tăng từ 5.000 đồng một mớ lên 8.000 đồng một mớ, rau cải gần 20.000 đồng một kg.
Dự báo trong mấy ngày tới, giá các loại rau xanh tiếp tục tăng do nguồn cung giảm mạnh.
Thông tin Tổng thống Mỹ Donald Trump đánh thuế thêm 10% lên hàng hóa của Trung Quốc.
Với trị giá 300 tỷ đô la Mỹ vào ngày 1 tháng 9 tới đây đã khiến giá vàng thế giới tăng cao nhất trong 6 năm qua.
Do các quốc gia tăng mạnh lượng vàng mua vào dự trữ, kéo theo giá vàng trong nước tăng cao.
Tập đoàn Doji niêm yết giá mua bán vàng SJC quanh mức 40,15, 40,50 triệu đồng một lượng.
tranh lệch mua bán kéo giãn lên tới 450.000 đồng một lượng.
Vàng thế giới tăng mạnh lên mốc 1.465 đô la Mỹ một ao.
Bánh trung thu trứng muối chảy tràn từng gây sốt vào những mùa trung thu gần đây với giá tiền triệu.
Song trên thị trường hiện nay, loại bánh trung thu này của Trung Quốc đang ồ ạt nhập về Việt Nam.
Được quảng cáo hàng VIP với giá 70.000 đồng một hộp.
Theo Cục Quản lý Thị trường Hà Nội, những loại bánh rẻ không bảo đảm chất lượng và an toàn vệ sinh thực phẩm.
Bánh được nhập từ Trung Quốc rất được ưa chuộng, tiêu thụ số lượng lớn nhưng lại không có chứng nhận chất lượng sản phẩm.
Người tiêu dùng không nên mua bánh trôi nổi nhập từ Trung Quốc.
Ngân hàng Nhà nước đã ban hành thông tư 39 hướng dẫn quy định đối với việc sử dụng ví điện tử.
Theo đó, không được sử dụng ví điện tử vào mục đích huy động vốn của khách hàng trên tài khoản để đầu tư.
Đặc biệt, không có tổ chức nào có dịch vụ ví điện tử có tên gọi là PayAgent.
Vừa qua có hoạt động của PayAsian.
Theo Ngân hàng Nhà nước, đến thời điểm hiện tại, Ngân hàng Nhà nước đã cấp phép dịch vụ trung gian thanh toán.
Cho 30 tổ chức không phải ngân hàng, trong đó 27 tổ chức cung ứng có ví điện tử.
Đáng chú ý, không có tổ chức nào có dịch vụ ví điện tử có tên gọi là PayAgent.
Đây là tổ chức không được cấp phép đang hoạt động.
Dịch vụ rút tiền mặt từ thẻ tín dụng đang trở nên phổ biến.
Nhiều công ty giúp chủ thẻ rút toàn bộ hạn mức tín dụng được cấp bằng tiền mặt để dùng vào mục đích khác.
Thay vì mua sắm hàng hóa qua thẻ.
Ngân hàng Nhà nước sẽ ngăn chặn các ngân hàng thương mại cho vay tiêu dùng qua thẻ tín dụng.
Hiện tại một số ngân hàng thương mại chuyển tiền từ thẻ tín dụng vào tài khoản cá nhân là không đúng với quy trình hiện hành.
Về nguyên tắc, thẻ tín dụng chỉ được sử dụng để thanh toán hoặc rút tiền tại máy ATM.
Việc rút tiền mặt không được khuyến khích.
Tổng cục Quản lý thị trường, Bộ Công Thương vừa có công văn yêu cầu các cục quản lý thị trường trên cả nước.
Xây dựng kế hoạch kiểm tra, kiểm soát thị trường trong dịp trước, trong và sau Tết Trung thu 2019.
Cụ thể, siết chặt kiểm tra việc vận chuyển, sản xuất, kinh doanh các nguyên liệu làm bánh trung thu.
ngăn chặn các hành vi nhập lậu, không bảo đảm chất lượng an toàn thực phẩm.
Đặc biệt lưu ý kiểm tra các cơ sở sản xuất, đầu mối cung cấp, địa điểm tập kết nguồn hàng.
Kiểm tra nguồn gốc xuất xứ đồ chơi trẻ em để ngăn chặn đồ chơi độc hại.
Đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh vừa qua đã có kiến nghị về thực tế khó xử lý đối với việc chủ đầu tư.
Chủ sở hữu, người sử dụng căn hộ không đóng kinh phí quản lý vận hành tòa nhà trung cư.
Do đó, cần có chế tài quy định mức xử phạt cụ thể để xử lý hành vi này.
Trả lời kiến nghị trên, Bộ Xây dựng cho biết, trường hợp người sử dụng không đóng góp khoản kinh phí này.
thì đơn vị quản lý vận hành được áp dụng chế tài, tạm ngừng cung cấp các dịch vụ quản lý vận hành nhà trung cư.
Hoặc đề nghị đơn vị cung cấp điện, nước cho nhà trung cư tạm ngừng cung cấp các dịch vụ này.
Hỗ trợ 50% giá vé tháng đối với học sinh sinh viên và 30% giá vé tháng đối với cán bộ công nhân viên mua vé tập thể.
Nhưng xe buýt Hà Nội và tại các thành phố lớn vẫn không thu hút được người dân.
Để xe buýt đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân vượt quá mốc 20% vào năm 2020.
Như mục tiêu Hà Nội đề ra thì xe buýt vẫn cần tiếp tục tăng tính hấp dẫn.
Nhiều hành khách cho rằng xe buýt còn nhiều bất cập như thời gian di chuyển dài, nhất là vào giờ cao điểm.
Tần suất phục vụ khá thưa, từ 30 cho đến 45 phút một chuyến.
và thường bỏ chuyến khiến hành khách mất quá nhiều thời gian chờ đợi.
Ở khu vực ngoại thành, nhà chờ xe buýt ít, không có mái che nên trời nắng mưa, hành khách chờ đợi rất khổ.
Chỉ khi phục vụ tốt, xe buýt mới có thể thu hút người dân sử dụng. Thưa quý vị, 5 phút của chương trình sẽ đem đến những thông tin kinh tế mới nhất được chúng tôi cập nhật hàng.